Tại Nghệ An, một vụ cháy rừng cũng vừa xảy ra vào khoảng 10 giờ ngày 12 tháng 7.
Tại khu vực núi Bầu, xã Tân Thượng Lộc, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Khu vực xảy ra đám cháy nằm trên đồi núi cao.
Trước đây là khu vực rừng thông, keo, tái sinh từng bị cháy.
Ngay sau khi phát hiện vụ cháy, chính quyền địa phương đã huy động khoảng 300 cán bộ chiến sĩ. Những ngọn lửa. Rất vĩ đại.
Của lữ đoàn 414 trường quân sự quân khu 4 D13 cùng lực lượng kiểm lâm tỉnh Nghệ An.
Tri cục Kiểm lâm vùng 2 công an tỉnh Nghệ An đã huy động nhiều lượt xe chữa cháy.
Công an huyện Nam Đàn cùng hàng ngàn lượt người dân xã Tân Thượng Lộc và vùng lân cận tham gia dập lửa.
Sau nhiều giờ tiến hành dập lửa đến sáng ngày 13 tháng 7, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người cũng như nhà cửa tài sản của bà con ở dưới chân núi.
Nhưng đã thiêu dụi hơn 10 hectare rừng.
Hiện các lực lượng chữa cháy vẫn đang túc trực tại các điểm nóng.
Làm các đường băng cắt lửa, thu dọn thực bì để đề phòng đám cháy bùng trở lại khi nắng nóng vẫn còn kéo dài.